Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Quỹ châu Á tại Việt Nam.
Vừa tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm và sáng kiến.
Nhằm tăng cường sự tham gia của phụ nữ trong lĩnh vực chính trị.
Theo Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, hiện có 47% các bộ, cơ quan ngang bộ thuộc chính phủ.
Có nữ lãnh đạo chủ chốt.
Nhiều cán bộ nữ đang đảm nhận vị trí trọng trách ở trung ương và địa phương.
Có đóng góp tích cực cho sự phát triển của địa phương, ngành lĩnh vực đang phụ trách và đất nước.
Mặc dù vậy, tỷ lệ cán bộ nữ vẫn còn khoảng cách so với chỉ tiêu đề ra.
Chưa tương xứng với tiềm năng và đóng góp của các tầng lớp phụ nữ.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng để tăng cường sự tham gia của phụ nữ.
Trong lĩnh vực chính trị trong thời kỳ mới, cần tiếp tục các hoạt động.
Nhằm đảm bảo nguyên tắc bình đẳng giới, nâng tầm nội dung hoạt động.
Phong trào của phụ nữ nước ta gắn với đóng góp thực hiện các cam kết quốc tế.
Qua đó tạo chuyển biến thực chất về sự tham gia của phụ nữ trong lĩnh vực chính trị.